Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Nabin Boris Lee, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành Công ty Dầu khí Quốc tế Kuwait và một số lãnh đạo doanh nghiệp Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các nhà đầu tư đến từ Coet và Nhật Bản đã đầu tư vào dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Đồng thời nhấn mạnh, phần góp vốn của phía Việt Nam trong dự án này chiếm 1/4 tổng vốn của dự án.
Nên cũng có ý nghĩa quan trọng trong quá trình xây dựng, triển khai và vận hành dự án.
Thủ tướng hoan nghênh sự hợp tác tích cực, trách nhiệm của các bên đối tác liên quan.
Ông Nabil Brusly, Tổng giám đốc điều hành công ty dầu khí quốc tế Kuwait.
Thay mặt các nhà đầu tư vào dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Ông Nabin Borisli cũng cho biết các nhà đầu tư đang nỗ lực thu xếp nguồn vốn.
Để sớm có thể mở rộng đầu tư giai đoạn 2 của dự án.